Thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hải Phòng vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước chúc mừng Hải Phòng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong năm 2019.
Khẳng định Hải Phòng có nhiều đột phá trong phát triển so với nhiều địa phương khác, là địa phương có tốc độ tăng trưởng cao nhất cả nước.
Chuyển dịch mạnh mẽ trong nông nghiệp nông thôn, có 70% số xã đạt nông thôn mới.
Thủ tướng mong muốn năm 2019, Hải Phòng sẽ đạt 100% các tiêu chí phát triển nông thôn mới.
Trong công nghiệp cũng là tỉnh đầu tiên có sản phẩm ô tô. Trong công nghiệp.
thủ tướng bày tỏ vui mừng vì hải phòng đã phát triển được dịch vụ tốt hơn với khu khách sạn năm sao cao bốn mươi năm tầng

về sản phẩm ô tô hải phòng sẽ đạt một trăm linh các tiêu chí phát triển nông thôn mới
Hải Phòng có bước tiến trong những năm tới. Về xã hội hóa nguồn lực để xây dựng cơ sở hạ tầng và quan tâm đến mọi tầng lớp nhân dân.
Hỗ trợ công nhân, người nghèo và gia đình chính sách để mọi thành phần đều được vui xuân đón Tết.
Cuối năm qua, Hải Phòng đã báo cáo Bộ Tài chính về việc triển khai nghị quyết số 32 để thực hiện.
Sau khi đánh giá thì tập thể Bộ Chính trị đã đưa ra nghị quyết mới cho Hải Phòng.
hải phòng đã báo cáo bộ chính trị đã đưa ra nghị quyết số ba mươi hai để thực hiện
Với các kết quả nổi bật toàn diện trong năm qua, Thủ tướng chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hải Phòng.
Tiếp tục đoàn kết, phấn đấu xứng đáng với niềm tin của Bộ Chính trị, của Ban Chấp hành Trung ương, của Chính phủ và nhân dân thành phố.
Thủ tướng chúc Hải Phòng đón năm Kỷ Hợi an toàn, văn minh, hạnh phúc và sẽ có nhiều dấu ấn hơn năm 2018.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc Tết và trao quà cho công nhân lao động và người nghèo tại Hải Phòng.
Thông tin về các công nhân, Thủ tướng nêu rõ năm 2018, đất nước đã có chuyển biến mạnh mẽ, vị thế và uy tín trên trường quốc tế.
Cũng như tăng trưởng kinh tế phát triển một cách mạnh mẽ, môi trường sống của người dân được cải thiện.
Trong thành công chung của đất nước đã có đóng góp của Hải Phòng với nhiều chỉ tiêu quan trọng.
Tôi rất vui mừng là các em, các cháu là công nhân ở các đơn vị đều có lương.

thủ tướng nguyễn xuân phúc thưa các nhà lãng phí họ đã đồng ý đối mặt với các tư phụ

Thủ tướng cũng bày tỏ vui mừng vì những người yếu thế ở Hải Phòng.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đề nghị hôm nay mới là ngày hai tháng
Thủ tướng vẫn đề nghị hôm nay mới là ngày 25 Tết, do vậy vẫn còn thời gian để kiểm tra, rà soát các đối tượng.
Nhất là các đối tượng khó khăn, cần phải hỗ trợ phương tiện, điều kiện để mọi người có thể vui xuân đón Tết ở quê hương của mình.